Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính gặp mặt đoàn đại biểu.
Tham dự Đại hội đại biểu phụ nữ Bộ Công an lần thứ 9, nhiệm kỳ 2022.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng khi gặp mặt và trao đổi với 150 đại biểu.
Phụ nữ Bộ Công an tiêu biểu, đại diện cho gần 50.000 hội viên phụ nữ Công an Nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ nhiệt liệt biểu dương, khen ngợi những cố gắng của cán bộ, hội viên.
Và các cấp Hội Phụ nữ Bộ Công an trong nhiệm kỳ 2016-2021. Nhấn mạnh đây là một vinh dự lớn.
Đồng thời cũng là trách nhiệm đối với mỗi tập thể, cá nhân, phụ nữ Bộ Công an.
Dù ở đâu, trên cương vị nào, phụ nữ công an nhân dân luôn phát huy tốt những phẩm chất tốt đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ. Cùng với đó là làm tốt vai trò làm mẹ, làm vợ trong gia đình.
Xứng đáng với truyền thống, phẩm chất của phụ nữ Việt Nam tự tin, tự trọng.
Trung hậu đảm đang, giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Thì đã vất vả rồi, mà làm nữ công an thì lại càng vất vả hơn. Tôi thấy rất là chia sẻ với chị em, và chúng ta có ở tất cả các cái lực lượng. Nhưng mà chúng ta rất tự hào là qua cái khó khăn như vậy, qua những cái công việc phức tạp như thế.
Nhưng mà chị em vẫn bám sát công việc, bám trụ những nơi tuyến đầu.
Rồi say mê nghề nghiệp, rồi cùng với quân và dân cả nước để chúng ta hoàn thành cái nhiệm vụ chính trị của chúng ta.
Vừa qua thì tôi cũng rất xúc động là khi các đồng chí nữ công an nhân dân.
Tham gia cái lực lượng chống dịch.
Rồi các cái lĩnh vực nguy hiểm khác thì phụ nữ cũng xông pha và gánh vác.
Rồi cả những vấn đề liên quan đến công tác nghiên cứu, công tác tổng kết nghiên cứu chiến lược.
Chị em cũng tham gia rất là tích cực.
Thì chúng ta rất tự hào là nữ công an nhân dân như vậy.
Công an thì vì nước quên thân, vì dân phục vụ, còn Đảng còn mình.
Chúng ta phát huy cái tinh thần truyền thống này rất rõ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phát huy những phẩm chất cao quý của phụ nữ Việt Nam.
Phụ nữ công an ra sức phấn đấu và phát huy những thành tích đã đạt được.
Lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trước đó vào sáng nay, đoàn đại biểu phụ nữ công an đã đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn và làm lễ báo công tại Lăng Bác.
đây là hoạt động ý nghĩa trước thềm đại hội đại biểu phụ nữ công an nhân dân lần thứ chín nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Phát biểu tại lễ báo công dân Bác, đại diện Hội Phụ nữ Bộ Công an nêu rõ.
Năm năm qua, công tác phụ nữ và phong trào phụ nữ trong Công an Nhân dân.
Luôn bám sát nhiệm vụ chính trị của đơn vị, đạt được nhiều thành tích và có những bước phát triển mới.
Đột phá cả về nội dung, hình thức với nhiều hoạt động sáng tạo, lan tỏa sâu rộng, cổ vũ, động viên.
Ra sức thi đua lập nhiều thành tích trên mọi lĩnh vực công tác.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã bày tỏ lòng thành kính và biết ơn sâu sắc đối với người.
Lòng tận trung với Đảng, hiếu với dân, đem hết sức lực và trí tuệ của mình.
Cùng lực lượng công an nhân dân thực hiện nghiêm túc di huấn 6 điều Bác dạy, hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, nhân dân.
Giao phó, xứng đáng với niềm tin yêu và những lời dạy sâu sắc của Người.
Trước đó, đoàn đại biểu phụ nữ Công an Nhân dân đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Sáng nay, Hội nghị Ngoại giao 31 với chủ đề Ngoại giao Việt Nam tiên phong toàn diện, hiện đại, chủ động, thích ứng.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã diễn ra dưới hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Và lãnh đạo nhiều bộ ban ngành trung ương, địa phương cùng lãnh đạo nhiều tập đoàn, tổng công ty và các hiệp hội doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh 14 chữ trong hoạt động ngoại giao.
Đó là tình cảm, chân thành, tin cậy, bình đẳng, tôn trọng, hiệu quả, phát triển.
Đồng thời đánh giá cao những thành tựu nổi bật, sự cố gắng, nỗ lực của ngành ngoại giao trong thời gian qua.
Mặc dù gặp rất nhiều khó khăn do đại dịch Covid 19.
Nhận định về tình hình quốc tế có những khó khăn, thuận lợi, thời cơ, thách thức đan xen như cạnh tranh chiến lược.
Biến đổi khí hậu, cạn kiệt tài nguyên, già hóa dân số, dịch Covid-19.
Đây là những vấn đề mang tính toàn cầu nên phải có cách tiếp cận toàn cầu. Thủ tướng.
Chính phủ yêu cầu ngành ngoại giao bám sát tình hình, nhiệm vụ để triển khai các hoạt động.
Tất cả phải hướng tới và vì lợi ích quốc gia dân tộc, vì lợi ích chính đáng của cộng đồng quốc tế.
Hoạt động ngoại giao cần thể hiện tình cảm, chân thành, tin cậy, bình đẳng, hiệu quả và cùng phát triển.
Ngoại giao phải cương quyết, kiên định, linh hoạt, khoa học, hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đưa ra những định hướng cơ bản trong ba trụ cột ngoại giao về chính trị, kinh tế, văn hóa.
Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu tham dự hội nghị cũng trình bày nhiều tham luận về các chủ đề quan trọng.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 31 được tổ chức ngay sau hội nghị đối ngoại toàn quốc vừa diễn ra rất thành công ngày 14 tháng 12.
Khẳng định quyết tâm rất cao của ngành ngoại giao trong việc quán triệt và đưa các chỉ đạo toàn diện.
Sâu sắc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đối với công tác đối ngoại sớm đi vào triển khai thực hiện.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng lãng phí Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trực tuyến.
Quán triệt triển khai các kết luận quy định của Trung ương về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và tổng kết công tác phòng chống tham nhũng lãng phí năm 2021.
Tham dự hội nghị có đồng chí Đoàn Hồng Phong, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thanh tra Chính phủ.
Đồng chí Võ Văn Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị.
Chức năng của Ban Tổ chức Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị.
Chức năng trực thuộc Bộ Công an, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an các tỉnh, thành phố.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy.
Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nêu rõ.
Hội nghị nhằm quán triệt, thực hiện nghiêm túc nội dung kết luận số 21 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi.
Xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa và quy định số 37 về những điều đảng viên không được làm.
Hội nghị còn có nhiệm vụ tổng kết công tác phòng chống tham nhũng lãng phí năm 2021.
Triển khai nhiệm vụ năm 2022 của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí Bộ Công an.
Thời gian qua, công tác phòng chống tham nhũng lãng phí trong Công an Nhân dân được Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm minh các hành vi tham nhũng lãng phí trong nội bộ, qua đó tạo chuyển biến tích cực về mọi mặt.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Hội nghị đã thảo luận nêu một số kinh nghiệm quý, cách làm hay trong lãnh đạo chỉ đạo và thực hiện.
Từ đó đề xuất kiến nghị, nhấn mạnh một số nhiệm vụ giải pháp nhằm đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Phải luôn kiên định các nguyên tắc tổ chức và hoạt động của Đảng, phát huy sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Nhận thức sâu sắc đầy đủ mục đích, ý nghĩa, yêu cầu, nội dung của kết luận số 21, quy định số 37.
Từ đó tạo sự thống nhất trong nhận thức và hành động.
Mỗi cán bộ đảng viên, nhất là cấp ủy, người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Phải đề cao trách nhiệm, nêu gương, tự giác thực hiện, phát huy tính tự phê bình và phê bình trên tinh thần xây dựng.
Thân ái và đoàn kết, lấy việc tự soi tự sửa là thường xuyên, kết hợp nhuần nhuyễn giữa xây và chống là chiến lược lâu dài.
Bộ trưởng đề nghị ngay sau hội nghị, cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân khẩn trương triển khai thực hiện kết luận.
Quy định phù hợp với điều kiện thực tế của cơ quan đơn vị, thực hiện các nhiệm vụ và giải pháp trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị một cách toàn diện, đồng bộ, có trọng tâm trọng điểm, kết hợp chặt chẽ giữa xây và chống.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân tiếp tục gương mẫu tổ chức quán triệt.
Thực hiện có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Bộ Chính trị, các chỉ thị, nghị quyết, kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí của lực lượng công an nhân dân, tăng cường và nâng cao chất lượng công tác thanh tra.
Kiểm tra, giám sát và giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác phòng chống tham nhũng.
Thực sự có bản lĩnh, liêm chính, trong sạch, tăng cường phối hợp, chủ động công khai, kịp thời cung cấp thông tin.
Định hướng tuyên truyền về phòng chống tham nhũng, tích cực đấu tranh với các luận điệu xuyên tạc, lợi dụng phòng chống tham nhũng.
Để chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch, xử lý nghiêm khắc việc đưa tin sai sự thật, vu cáo, bịa đặt gây hậu quả xấu.
Hôm nay, công an các địa phương đã tổ chức lễ ra quân triển khai cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong đợt cao điểm, bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Đến ngày 14 tháng 2 năm 2022, các đơn vị địa phương tập trung thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân nâng cao cảnh giác, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tố giác tội phạm, cảm hóa, giáo dục người phạm tội tại gia đình và cộng đồng dân cư.
Giải quyết kịp thời các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, không để phát sinh tội phạm.
Các đơn vị nghiệp vụ tăng cường chấn áp mạnh các loại tội phạm có tổ chức liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Giết người, cố ý gây thương tích, xâm phạm sở hữu, tội phạm đánh bạc.
Đồng thời triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy lớn xuyên quốc gia.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, ngăn chặn hiệu quả các hành vi trục lợi trong quá trình triển khai các gói hỗ trợ an sinh xã hội.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chở hàng quá tải.
Lực lượng công an cũng huy động lực lượng, phương tiện, triển khai tuần tra, kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong Tết và các lễ hội.